Việc làm cấp bách. Chính bởi vậy, chính phủ các nước trên thế giới coi việc ban hành chiến lược hoàn thiện khuôn khổ pháp lý về an ninh mạng như một trong những ưu tiên chính sách quốc gia.
Và để hiểu rõ hơn về điều này, xin mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự sau đây.
Tổng thống bị mất tích. Cuốn tiểu thuyết do đích thân cựu Tổng thống Mỹ Bill Clinton, đồng tác giả cùng tiểu thuyết gia James Patterson.
Vừa có màn ra mắt thật ấn tượng khi bán được tới 250.000 bản chỉ trong tuần đầu tiên lên kệ.
Cốt truyện xoay quanh việc Tổng thống biến mất sau khi xảy ra một cuộc tấn công mạng làm rung chuyển cả nước Mỹ và thế giới.
Những cuộc tấn công mạng có thể sát hại nhiều người hơn trong thời gian ngắn hơn rất nhiều những mối đe dọa ở thế giới thực.
Bằng cách đánh sập các cơ sở hạ tầng trong không gian mạng, cuốn tiểu thuyết của chúng tôi nói về một mối đe dọa thực sự, chứ không phải hư cấu.
Tấn công mạng từ lâu đã là một chủ đề ăn khách của các nhà viết tiểu thuyết hay làm điện ảnh.
Nhưng khi mọi hoạt động trên các lĩnh vực từ kinh tế, xã hội đến chính trị đều phụ thuộc vào sự vận hành của máy tính và các thiết bị có kết nối Internet.
Đã đến lúc các nhà làm chính sách cũng không thể làm ngơ.
Theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc, 138 nước đã ban hành các luật về an ninh mạng.
Mỹ và Đức là hai quốc gia đã ban hành luật an ninh mạng từ rất sớm, vào năm 2000.
Dù có những điểm khác nhau, song các luật an ninh mạng đều hướng tới việc tăng cường các tiêu chuẩn bảo mật của doanh nghiệp và tổ chức.
Đồng thời ngăn chặn những hành vi lợi dụng không gian mạng để phá hoại nền tảng chính trị, xã hội của đất nước.
Theo tôi, phải có ai đó ở nước Đức, công an hay là đơn vị tình báo quân đội có đủ khả năng và thẩm quyền để ngăn chặn những cuộc tấn công kiểu như đánh sập một nhà máy điện.
Giờ đây, những cuộc tấn công mạng đang có xu hướng tăng mạnh cả về số lượng và cường độ.
Những chiến dịch tấn công tình báo, phá hoại ngầm hay tung tin thất thiệt đều có thể từ không gian mạng mà ra.
Năm 2017, Nga ban hành chiến lược phát triển xã hội thông tin. Trong đó, đề ra các biện pháp loại trừ tình trạng nặc danh của người sử dụng mạng xã hội.
Ngay lập tức, đối tượng bị nhắm tới đầu tiên là Telegram, một ứng dụng tin nhắn mã hóa, được cho là công cụ liên lạc của các đối tượng khủng bố trong vụ tấn công ga tàu điện ngầm ở Saint Petersburg.
Tôi hiểu những lo lắng của các bạn, những người dùng.
Chúng tôi không có ý định đóng cửa cái gì cả, nhưng các bạn có hiểu lo ngại của chúng tôi là gì không?
Đó là sự an toàn của người dân.
Khi các bộ phận chức năng nói với tôi rằng trong vụ đánh bom khủng bố ở nhà ga Saint Petersburg năm ngoái.
Họ không thể lần ra được các liên lạc của nhóm khủng bố để có quyết định kịp thời.
Chúng đã sử dụng ứng dụng Telegram được mã hóa để trao đổi với nhau.
Khủng bố đã lợi dụng ứng dụng mạng để liên lạc, một xã hội văn minh cần những giải pháp văn minh để tạo ra một không gian mạng an toàn hơn.

Chất cũng như là mức độ nguy cơ của những cái lỗ hổng an ninh mạng hiện nay? Chúng ta đều biết là các vấn đề an ninh mạng hiện nay như là chiến tranh mạng, tội phạm mạng, khủng bố mạng.
Nhiễu loạn thông tin trên mạng thì nó diễn ra khắp nơi ở trên thế giới này.
Và nó ngày càng tinh vi hơn với những cái hình thái mới.
Có người cho rằng là nó còn có khả năng làm thay đổi thế giới nữa.
Thế thì về mức độ tác động thì chúng ta thấy nó không giới hạn ở không gian nào cả.
Cũng chả giới hạn là thời gian lúc nào cả.
Cho nên là nó tác động rất là sâu rộng trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, vân vân.
Và nó trở thành một trong những ưu tiên trong chính sách an ninh mạng quốc gia hiện nay.
Không chỉ của bất cứ của nước nào mà toàn thế giới đều phải đối phó.
Và nguy cơ hiện nay thì vấn đề an ninh mạng là một trong vấn đề nóng nhất, nhạy cảm nhất.
Và cũng có thể nói là khó quản lý, khó kiểm soát.
Ở Việt Nam chúng ta thì có thể nói rằng là Network which has control of some physical thing. chúng ta thuộc là cái diện là 10 quốc gia ở châu Á là dễ bị tấn công nhất trong cái giai đoạn từ năm 2015 tới nay. Think of for example.
Thế thì trong cái bối cảnh cách mạng 4.0 như là đồng chí nói thì an ninh mạng ngày càng tỏ ra quan trọng.
Và nó là một trong vấn đề nóng của an ninh phi truyền thống hiện nay. In the United States, the command center for cyber operations is here.
Vâng, như Thiếu tướng cũng vừa đề cập là có thể dễ thấy nhất chính là những cuộc tấn công vào các cái tổ chức cũng như là các công ty để gây thiệt hại cũng như là đánh cắp tài sản trí tuệ cũng như là gây thiệt hại về kinh tế. at the ultra-secret National Security Agency in Fort Meade, Maryland. Some joke NSA should stand for No Such Agency. For most of its history,
Nhưng kinh tế có phải là cái mối lo ngại lớn nhất khi mà chúng ta nhắc tới những cái lỗ hổng an ninh mạng hay không?
Thưa Thiếu tướng. Vâng, chúng ta thấy là cái thiệt hại về kinh tế do bị tấn công mạng này thì cũng rất lớn.
Ví dụ như là ở Mỹ, ở Trung Quốc.
Nhật Bản, ở Cộng hòa Liên bang Đức chẳng hạn, thì cái thiệt hại về kinh tế do tấn công mạng này người ta ước tính tới có thể tới là 200 tỷ đô la một năm.
Thế nhưng mà cái thiệt hại về kinh tế thì là một phần thôi, nhưng bên cạnh đó còn những thiệt hại khác lớn không thể tính hết được, không thể lường hết được.
Ví dụ như là nó khai thác các lỗ hổng công nghệ thông tin, nó xâm nhập vào các mạng của các lĩnh vực nhằm phá hoại đời sống kinh tế, chính trị, By artificial intelligence software and machine learning that mimics the human immune system. Trace says its cybersecurity systems has recently hack a US casino. văn hóa xã hội, hệ thống quản lý điều hành sản xuất của các quốc gia.
Thế rồi là nó làm nhiễu loạn thông tin, đe dọa cái an toàn cuộc sống của người dân, trật tự an ninh, an toàn xã hội, rồi gì là tấn công vào cái cơ sở hạ tầng thông tin của đất nước.
Và nhất là những hệ thống thông tin trọng yếu như là hệ thống hàng không, hệ thống ngân hàng, hệ thống viễn thông, thì đây là những cái hệ thống có nguy cơ bị phá hoại nghiêm trọng.
Và đặc biệt là chúng ta thấy rằng là cái vụ xâm nhập cái mạng của Vietnam Airlines tháng 7 năm 2016 chẳng hạn, cũng là bao nhiêu chuyến bay là phải chậm chuyến, thậm chí có chuyến phải hủy vì không đảm bảo an toàn được.
Và chính bởi vậy thì nhiều nước hiện nay cũng đang xây dựng.
Những cái hành lang pháp lý cũng như là các chiến lược khác nhau để ngăn chặn nguy cơ an ninh mạng.
Các cái chiến lược này dù khác nhau ở mỗi điều kiện hoàn cảnh mỗi quốc gia nhưng đều có những cái đặc điểm chung nào mà các nước cần phải hướng tới?
Có thể nói là cho tới nay thì có tới gần một nửa số các quốc gia trên thế giới đã xây dựng cái chiến lược an ninh mạng rồi, tính đến năm That might happen. Because what happened with WannaCry and NHS, if
Thế thì nơi mà đầu tiên.
Có cái chiến lược đảm bảo an ninh mạng này chính là cái khối Liên minh châu Âu. Angeles is talking about training employees. Is this a matter of how smart somebody? Từ năm 2013 họ đã đưa ra cái chiến lược an ninh mạng này. By 2010,
Mỹ thì 2013 và gần đây năm 2017 thì Mỹ có cái sắc lệnh mới về an ninh mạng.
Thế rồi những nước như Trung Quốc gần ta đây thì năm 2016 mới năm kia đấy thì người ta cũng ban hành chiến lược an ninh không gian mạng.
nhưng mà cái của trung quốc thì
nhưng mà cái của trung quốc thì
mà cái của trung quốc thì nó bao quát tới toàn diện hơn
Thế thì qua cái điểm chung của các chiến lược an ninh mạng quốc gia thì chúng ta thấy là có mấy cái vấn đề chung như thế này.
Một là tăng cường sự phối hợp giữa các cơ quan của chính phủ trong việc quản lý an ninh mạng.
Bởi vì không một cơ quan nào, ngay cả cơ quan chuyên ngành cũng không thể nắm hết những vấn đề ngóc ngách của cái vấn đề an ninh mạng này.
Điểm chung thứ hai đó là phải tăng cường cái hợp tác công tư.
Tại sao hợp tác công tư?
Bởi vì là.
Không phải chỉ cái cơ quan của nhà nước là đứng ra là khai thác các mạng này, mà nhiều cái nước người ta có cái công ty tư nhân, hay là có xã hội dân sự, The virus first appeared in Ukraine. Every infected computer carried the same message. If you see this text, it said, your files are no longer accessible because they've been encrypted. hay là các mạng thì người ta là bây giờ phải có sự liên kết phối hợp giữa người khai thác, người quản lý, người sử dụng, kể cả công tư thì phải tăng cường cái quan hệ này. The message then demands payment to recover data. Kiev's international airport, the country's state energy provider, and several major banks all reported problems with
Điểm thứ ba nữa là phải tăng cường cái hợp tác quốc tế, bởi vì chúng ta thấy là cái vấn đề an ninh mạng này nó liên quan tới tất cả quốc gia và không một quốc gia nào có thể tự mình đối phó với vấn đề này cả, Part of the virus, that which allows it to spread from computer to computer, is believed to have been developed by the US National Security Agency, the NSA. It's thought the code was then later stolen by hackers and leaked some time later. vì mạng không gian thì nó làm gì có biên giới nào. Vậy phải tăng cường cái hợp tác này. Xuyên biên giới.
Và thứ tư nữa là muốn gì thì gì ấy, thì an ninh mạng của nước nào thế thôi, phải vừa đảm bảo lợi ích quốc gia, vừa phải tôn trọng cái quyền tự do cá nhân của các công dân của mình. Last month, Microsoft, the maker of Windows, gave users a security update to prevent computers from becoming infected. Now the company's president has hit out at the NSA and says the attack should
Và nếu mà làm được như vậy thì mới thực sự là hòa nhập vào trong một cái thế giới văn minh hiện đại như bây giờ. Vâng.
Tức là vẫn phải có cái sự kiểm soát, quản lý nhưng vẫn phải bảo đảm được hài hòa cái việc hưởng lợi ích được từ những sự phát triển của khoa học công nghệ và kết nối.
Và thưa quý vị, bên cạnh các cuộc tấn công trực diện theo kiểu hacker thì không gian mạng còn là nơi có thể phát tán những thông tin giả, truyền bá tư tưởng cực đoan gây ảnh hưởng xấu tới cộng đồng.
Trong trường hợp.
Này thì một trong những cái đối tượng được nhắc tới khá nhiều đó chính là các công ty dịch vụ trực tuyến hay mạng xã hội.
Ví dụ dễ thấy nhất gần đây là vụ bê bối của gã khổng lồ Facebook.
Mạng xã hội này còn dính líu tới việc cho phép một công ty phân tích thị trường và tư vấn chính trị của Anh sử dụng dữ liệu của 87 triệu người dùng Facebook để tác động vào cuộc bầu cử tại Mỹ.
Các tên tuổi nổi tiếng khác như là Twitter hay Google cũng nhiều lần bị lên án vì vô tình tiếp tay cho khủng bố hoặc là những trung tâm truyền dẫn tin đồn thất thiệt.
Và câu hỏi được nhiều người đặt ra lúc này là người dùng có thể làm được gì để tự bảo vệ mình khi vẫn muốn tham gia vào cộng đồng mạng xã hội?
Sau đây sẽ là một số lời khuyên của công ty Digital Trends đối với người tiêu dùng, đặc biệt là người dùng Facebook.
Bước đầu tiên là người dùng cần ngắt các kết nối Facebook với các ứng dụng của bên thứ ba và điều này sẽ hạn chế các ứng dụng này khai thác các thông tin tài khoản cá nhân của bạn.
Tiếp theo, bạn có thể điều chỉnh lượng dữ liệu của bạn bè và gia đình có thể tiếp cận, bao gồm ngày sinh, học vấn, nghề nghiệp hay.
Mối quan hệ. Và lựa chọn thứ ba là bạn cần đóng các chức năng thu thập thông tin cho quảng cáo của Facebook.
Điều này bao gồm các từ khóa tìm kiếm trên Google, các trang web ưa thích, thậm chí là lịch sử duyệt web.
Đây cũng là những lưu ý chung cho người dùng tự bảo vệ mình khi tham gia bất cứ mạng xã hội nào.
Vâng, thưa Thiếu tướng, có rất nhiều những cái lời khuyên đối với người dùng tham gia mạng xã hội hiện nay để tự bảo vệ mình.

Những người dân, những người tham gia trên cộng đồng mạng xã hội thì người ta cũng có những cái sự đòi hỏi nhất định đối với các cái hành lang pháp lý.
Làm thế nào để tránh cái câu chuyện gây tranh cãi hiện nay chung quanh cái việc vừa bảo vệ an toàn không gian mạng?
Nhưng cũng vẫn phải giữ được những cái giá trị của không gian mạng mang lại như là tính riêng tư này, hay khả năng kết nối, chia sẻ và hợp tác.
Ở đây thì cái câu chuyện này có mâu thuẫn gì hay không và làm thế nào để hài hòa được giữa cái lợi ích?
Cũng như là những hạn chế.
Những cái mặt xấu của nó. Theo tôi thì là một quốc gia phải bảo vệ cái an toàn không gian mạng.
Nhưng mà đồng thời cũng bảo phải đảm bảo cái quyền tự do của công dân.
Thế thì cái chuyện này nói thì nhìn thì có vẻ là mâu thuẫn, nhưng trên thực tế thì tôi nghĩ không mâu thuẫn tí nào cả.
Nhưng vấn đề là thì chúng ta thấy là các luật an ninh mạng của các quốc gia.
Ngay cả cái luật an ninh mạng của Việt Nam chúng ta mới thông qua.
Thế thôi. Thì người ta rất đảm bảo các quyền công dân.
Người ta kể cả đảm bảo những quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân sử dụng cái mạng thông tin mạng.
Rồi quyền của trẻ em sử dụng thông tin mạng như thế này.
Tôi nghĩ là đấy là những điểm rất là tiến bộ.
Nhưng vấn đề là chúng ta, người sử dụng mạng cũng phải tính là phải biết cân nhắc.
Cái nào có lợi, cái này có hại.
Viết phải tự bảo vệ mình như là những cái lời khuyên của các nhà mạng người ta đã đưa ra đấy. A similar phone is available and being constantly developed by hackers.
Tôi cho rằng là nếu mà chúng ta là cái con người sử dụng mạng một cách đàng hoàng.
Khách quan thì và tôn trọng chế độ mà chính là tôn trọng mình.
Thì làm chúng ta chả có lo gì cái chuyện này cả.
Không ảnh hưởng đến cái quyền tự do của mình.
Thế còn nếu mà chúng ta vượt ranh giới đó.
Thì chúng ta hoặc là vô tình hoặc là cố ý bị vi phạm thì sẽ bị nhắc nhở.
Mà những cái lúc cái đến mức cao nhất là bị.
Xử lý, mà cao nhất là xử lý hình sự. Người dân có quyền giám sát.
Nhưng mà giám sát như thế nào, ở đâu và mục đích như thế nào.
Chứ không phải là lấy những cái thông tin đó ra để làm câu chuyện bàn tán.
Đưa ra những thông tin làm nó sai lệch hình ảnh của một cá nhân.
Một con người, một tổ chức nào đó.
Thì cái đó là dứt khoát không được.
Những biện pháp, những hành lang pháp lý được sinh ra.
Cũng để bảo vệ lợi ích của quốc gia cũng như là lợi ích của chính người dùng khi tham gia.
Vào cộng đồng mạng.
Và ngược lại thì những người tham gia cộng đồng mạng cũng có trách nhiệm chia sẻ.
Cái điều này đối với các nhà quản lý.
Và điều đó cũng là lý do vì sao mà cá nhân tôi cũng rất tâm đắc với phát biểu của Tổng thống Nga Putin gần đây.
Khi ông cho rằng để bảo vệ quyền tự do thông tin, đặc biệt là trên internet.
Thì càng cần phải có những cái giải pháp văn minh để giữ an toàn cho người dân và đất nước.
Trước những mối nguy cơ rình rập từ không gian mạng.
Và thưa quý vị, nhìn chung thì an ninh mạng đang ngày càng được coi là một cái nhiệm vụ.
Có tính chất chiến lược ở mỗi quốc gia, tùy thuộc vào mục tiêu, điều kiện và trình độ phát triển.
Để xây dựng cho mình một cách tiếp cận riêng.
Tuy nhiên cũng cần nhận thấy giống như các thách thức an ninh phi truyền thống khác.
Bên cạnh những nỗ lực của các chính phủ, cần có sự chia sẻ của chính người dân.
Cùng việc đẩy mạnh hợp tác quốc tế xây dựng những tiêu chuẩn chung.
Và thậm chí là cần có những công ước quốc tế về bảo vệ an ninh mạng.
Có thể sẽ là điều mà thế giới cần hướng tới trong một tương lai không xa. Đến đây.
thưa quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau